Ngày 31 tháng 10, tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, Hà Nội đã diễn ra triển lãm Tranh dân gian Đông Hồ xưa và nay.
Triển lãm đã trưng bày trong hai phòng tranh với hơn 100 hiện vật, từ tranh in cho đến các ván khắc, dụng cụ thực hành nghề.
Không gian triển lãm được chia làm nhiều phòng. Phòng tranh Đông Hồ xưa trưng bày một số bộ tranh in lưu giữ gần một thế kỷ.
Và tranh in theo mẫu truyền thống được ưa chuộng như gà đàn, lợn đàn, gà thư hùng, vinh hoa phú quý.
Nhân nghĩa, lễ trí. Còn phòng tranh Đông Hồ nay lại tập hợp một số tranh được phục chế gần đây.
Cùng một số sáng tác mới về hình thức cũng như nội dung biểu đạt.
Đặc biệt, phòng tranh cũng tập hợp một số mẫu tranh đã thất lạc dựa trên nguồn tư liệu quý của Maurice Durand và Henri Auger.
Đến với không gian triển lãm, dưới sự hướng dẫn trực tiếp của nghệ nhân, người xem còn có thể tự tay in tranh.
Và lưu giữ như một món quà về một nghề thủ công độc đáo.
Đồng thời nhằm lan tỏa nét văn hóa truyền thống dân.